Trong 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận 13 vụ cháy nhà chung cư, cao tầng.
Chiếm 4,7% tổng số vụ cháy. Các vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản và có.
Tính chất phức tạp nhằm cải thiện nâng cao công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đó giảm thiểu các thiệt hại và nguy cơ cháy, mới đây, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức.
Lớp tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho đối tượng là chủ đầu tư.
Ban quản lý, ban quản trị tại các tòa trung cư trên địa bàn thành phố năm 2020.
Thực tế có rất nhiều công trình nhà cao tầng đã được kiểm tra đều cho thấy có vi phạm về phòng cháy.
Chữa cháy, từ đó tiềm ẩn những nguy cơ cháy nổ cao. Qua việc tập huấn này, Công an thành phố Hà Nội.
Chú trọng nâng cao nhận thức, vai trò trách nhiệm của các chủ đầu tư, ban quản trị, ban quản lý.
Tại các tòa trung cư trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Phát huy phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần.
Tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các biện pháp bảo đảm phòng cháy chữa cháy, nâng cao kỹ năng xử lý đám cháy, đặc biệt là công tác.
Chữa cháy ban đầu, phát hiện cháy sớm, ngăn chặn cháy lan, hướng dẫn kỹ năng thoát nạn, cứu hộ.
Tại các công trình trung cư cao tầng, từ đó có thể giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Cũng như công tác kiểm tra nguy cơ cháy nổ, hạn chế các vụ cháy đáng tiếc xảy ra.